Lo ngại trước diễn biến khó lường của thị trường xăng dầu thế giới, Bộ Công Thương đã ban hành chỉ thị số 01.
Và tập trung thực hiện các giải pháp bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của người dân.
Doanh nghiệp trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Xăng dầu là mặt hàng thiết yếu để phục vụ người dân tham gia giao thông trong mọi lúc, mọi nơi, bất kể ngày hay đêm.
Những ngày Tết, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, chính vì lẽ đó, việc sử dụng xăng dầu cũng sẽ tăng. Hiện nay thì giá xăng dầu thì người dân cũng muốn là đề nghị là để cho nó ổn định giá xăng để cho nhân dân đi trong dịp Tết.
Cho nó được thuận tiện. Cũng sắp Tết đến nơi rồi thì phải đi lại nhiều, xăng dầu thì người dân muốn là lúc nào cũng đầy đủ xăng dầu để cho mọi người đi chợ cho nó không bị thiếu xăng dầu, cho nó đỡ vất vả.
Hiện Bộ Công Thương yêu cầu các đầu mối xăng dầu tuyệt đối không để gián đoạn nguồn cung xăng dầu trong hệ thống kinh doanh.
Trong mọi tình huống, phải cung cấp đủ cho cửa hàng bán lẻ thuộc hệ thống phân phối của doanh nghiệp để duy trì hoạt động bán hàng thường xuyên.
Bố trí đủ nhân lực, tổ chức trực hoặc tăng ca, duy trì hoạt động bán hàng liên tục cho thị trường, nhất là trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
2024. Đặc biệt là những cái thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, rồi Bình Dương, vân vân.
Thì đã có cái sự chuẩn bị sẵn sàng những cái mặt hàng tiêu dùng trong cái dịp Tết.
Và với các cái mặt hàng mà thiết yếu thì các cái sở công thương cũng đã có những cái yêu cầu các cái doanh nghiệp chuẩn bị sẵn sàng những cái.
Và vì thế cho nên chúng tôi cho rằng trong cái dịp Tết Dương lịch cũng như Tết Nguyên Đán tới.
Thì các cái mặt hàng hóa về cơ bản là giá nó cũng tương đối bình ổn.
Trong mọi tình huống, không được để thiếu nguồn cung xăng dầu, không được để đứt gãy, kể cả là cục bộ.
Từ đó giúp người dân yên tâm đón Tết cũng như làm ổn định thị trường trong nước.